Theo kế hoạch thì ngoài 3 môn là toán, ngữ văn, tiếng Anh, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố chọn bài thi thứ tư vào tháng 3 này.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm này thì môn thi thứ tư vào 10 vẫn chưa được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố.
Khiến cho học sinh và phụ huynh cảm thấy khá áp lực.
Mặc dù đang trong thời gian nghỉ tránh dịch COVID-19, nhưng các học sinh cuối cấp không thể lơ là việc học.
Theo kế hoạch, ngoài ba môn toán, ngữ văn, tiếng Anh, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ công bố chọn bài thi môn thứ tư vào tháng 3 này.
Tuy nhiên đến nay, học sinh và giáo viên vẫn chưa có thông tin về môn thi này.
Nhiều ý kiến đề xuất giảm bớt môn thi thứ tư ở kỳ thi lớp 10 nhằm giảm áp lực cho giáo viên và học sinh cuối cấp.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng không nên cắt bớt môn thi mà có thể hạn chế giới hạn phạm vi kiến thức trong chương trình.
Ở một số phần nội dung chương trình cho phù hợp.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng với tình hình học tập khó khăn vì dịch bệnh như hiện nay.
Hà Nội cần công bố thông tin về môn thi thứ tư để giảm phần nào căng thẳng cho giáo viên và học sinh.
Bởi việc công bố sớm hay muộn không ảnh hưởng quá nhiều đối với mục tiêu tuyển sinh của kỳ thi.